Về tình trạng xây dựng trái phép ở Lý Sơn và lỏng lẻo trong công tác quản lý đất đai.
Mới đây nhất, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi vừa có kết luận thanh tra việc chấp hành pháp luật.
Trong công tác quản lý đất đai, quản lý trật tự xây dựng trên đảo Lý Sơn trong thời gian qua.
Kết luận thanh tra cũng nêu rõ kiểm điểm trách nhiệm tập thể cá nhân liên quan đến những sai phạm này.
theo kết luận thanh tra của ủy ban nhân dân tỉnh quảng ngãi trong giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười sáu
Huyện Lý Sơn đã để xảy ra 33 vụ chuyển đổi mục đích sử dụng đất sai quy định.
Ủy ban nhân dân huyện, các xã cho thuê đất, gia hạn thuê đất một số dự án trái thẩm quyền.
Sai phạm về trình tự, thủ tục trong việc cấp phép 16 dự án đầu tư, 40 công trình nhà ở xây dựng trái phép.
Kết luận thanh tra cũng nêu rõ 23 công trình đầu tư sai sót về thủ tục.
Sai phạm trong thẩm định dự án làm tăng giá trị dự toán là 2,4 tỷ đồng.
Sai phạm trong thanh quyết toán số tiền 1,3 tỷ đồng.
Tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo làm rõ trách nhiệm, kiểm điểm và xử lý trách nhiệm của các tập thể, cá nhân lãnh đạo huyện Lý Sơn để xảy ra sai phạm.
Đồng thời yêu cầu các sở ngành tổ chức kiểm điểm, rút kinh nghiệm trong công tác quản lý nhà nước của ngành mình phụ trách.